Trong khi làm nhiệm vụ. Tới dự lễ tang có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương, công an các đơn vị.
Cùng gia đình thân nhân các liệt sĩ và đông đảo người dân thủ đô.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã trao quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất của Chủ tịch nước.
Quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với đồng chí Thượng tá Đặng Anh Quân, đồng chí Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Và đồng chí hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho đại diện thân nhân gia đình ba liệt sĩ.
Cũng tại lễ tang, đại diện thân nhân gia đình ba liệt sĩ.
Đã nhận các quyết định truy tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Quyết định truy tặng bằng khen của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đúng 13 giờ 30 phút, lễ viếng ba liệt sĩ, Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt.
Và hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội chính thức bắt đầu.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi vòng hoa viếng ba liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã vào thắp hương viếng ba liệt sĩ.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ, đây là tổn thất, mất mát lớn.
Đối với lực lượng công an nhân dân và người thân, gia đình các đồng chí.
Sự dũng cảm, không quản ngại hy sinh, quyết tâm bảo vệ sự bình yên.
Hạnh phúc của nhân dân, của các liệt sĩ là tấm gương sáng về tinh thần.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, là nguồn động lực thôi thúc.
Cổ vũ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tiếp tục phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Ngay sau đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, các đoàn đại biểu đại diện.
Cho các bộ ngành trung ương, địa phương và bà con thân nhân cùng người dân thủ đô đã vào thắp hương.
Kính viếng và chia sẻ động viên thân nhân gia đình các liệt sĩ.
Lễ truy điệu ba liệt sĩ sẽ diễn ra vào lúc 16 h 30 phút cùng ngày.
Đúng 13 giờ chiều nay, lễ viếng ba liệt sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mới bắt đầu, thế nhưng từ rất sớm, rất đông người dân đã có mặt tại khu vực trước cửa nhà.
Tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội. Từng đoàn người lặng lẽ nối dài.
Hướng về phía nhà tang lễ trong sự tiếc thương ba người chiến sĩ đã anh dũng hy sinh giữa thời bình.
Những người thân, người đồng chí, người bạn và hàng xóm láng giềng của ba chiến sĩ.
Là những người có mặt sớm nhất ở sảnh chờ và viếng.
Những đoàn người cứ tiếp nối nhau trong sự tiếc thương vô hạn. Xin trân trọng cảm ơn đồng chí Bộ trưởng và xin kính mời đại diện chương chiến công hạng nhất cho đại diện ba gia đình liệt sĩ. Xin trân trọng chi đoàn đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an. Không bao giờ có gì bù đắp được, không có cái gì so sánh được.
Chất lẫn cái nguồn khác mà hỗ trợ. Bởi vì người là quý nhất thì người đã ra đi rồi, để lại đằng sau là mẹ già và con còn nhỏ, vợ còn trẻ, đau lắm. Cái công tác này của đồng chí Quân là công tác rất là nặng nề trong thời bình. Thì cái công tác phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết nên là đồng chí đã hy sinh trong thời.
quân chương chiến cơ quan nhất cho đại diện ba gia đình liệt sĩ xin trân trọng
không bao giờ có gì bù đắp được không có gì so sánh được kể bằng vật chất lẫn cái nguồn khác